Theo yêu cầu của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tất cả hành khách nhập cảnh từ châu Âu vào Việt Nam.
Ngoài việc đo thân nhiệt thì phải lấy mẫu xét nghiệm tại sân bay trước khi được đưa đến khu vực cách ly tập trung.
Riêng hành khách nhập cảnh từ Mỹ vào Việt Nam chưa phải cách ly tập trung nhưng vẫn phải đo thân nhiệt và lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 tại sân bay.
Việc kiểm tra sàng lọc về y tế, quyết định các trường hợp cần cách ly tập trung tại bệnh viện hoặc các cơ sở cách ly.
Sẽ được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội và tp Hồ Chí Minh thực hiện.
Để bảo đảm sức khỏe cho hành khách trong lúc chờ làm các thủ tục sàng lọc y tế, lấy mẫu xét nghiệm.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cung cấp các suất ăn, nước uống miễn phí cho hành khách.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất đề nghị hành khách tuân thủ các quy định bắt buộc.
Để bảo đảm an toàn cho bản thân, gia đình và đồng hành với chính phủ, với nhân dân Việt Nam trong công tác phòng chống dịch COVID-19.